Dân, khiến người bệnh chưa tin tưởng và thường vượt lên tuyến. Một nguyên nhân khác là do nhiều dịch vụ y tế được giảm giá. Các ý kiến tại phiên họp đã đề nghị Bộ Y tế nêu rõ trách nhiệm của mình và chính quyền các địa phương về những yếu kém của y tế cơ sở và việc xây dựng y tế theo đúng hướng phát triển bệnh viện, chứ chưa quan tâm đúng mức đến y tế dự phòng như vừa qua. Bộ Y tế cần cân bằng giữa việc phát triển y tế chuyên sâu với y tế cơ sở và chăm sóc sức khỏe ban đầu. Đó mới tìm ra phương thuốc chữa căn bệnh quá tải bệnh viện. Mùa tuyển sinh năm nay, dư luận rất quan tâm đến việc nhiều thí
Sinh trúng tuyển vào Học viện An ninh Nhân dân, Học viện Cảnh sát Nhân dân đến các địa bàn dính dáng nghi vấn gian lận thi cử. Hoài nghi chất lượng đầu vào là bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng. Điều mà dư luận đang rất trăn trở là trong danh sách 231 thí sinh trúng tuyển Học viện An ninh Nhân dân năm nay, chỉ có 102 thí sinh tốt nghiệp trung học phổ thông vào năm nay, chiếm 44,16%, số còn lại hầu hết là các thí sinh tự do. Đây là các chiến sĩ nghĩa vụ. Nhiều cựu sinh viên Học viện An ninh Nhân dân rất trăn trở, cho rằng từ nhiều năm nay tỷ lệ chọi vào học viện luôn rất cao, điểm chuẩn luôn đứng top đầu. Đa phần là học sinh phổ thông có học lực xuất sắc mới trúng tuyển Học viện An ninh Nhân dân. Tỷ lệ chiến sĩ nghĩa vụ hàng năm trúng tuyển đều ở mức khiêm tốn, không quá 5%. Thông tin vừa rồi đã